Lãi suất huy động kỳ hạn 12 tháng bình quân của các ngân hàng thương mại đã giảm xuống 4,63% một năm.
VN Direct cho rằng lãi suất huy động có thể đã chạm đáy.
VN Direct đánh giá tốc độ giảm lãi suất huy động đã chậm lại do tỷ giá tăng và áp lực lạm phát quay trở lại.
Mặt khác, nhu cầu tín dụng còn yếu nên chưa gây áp lực lên nền lãi suất huy động và cho vay.
Nhiều chuyên gia kinh tế cũng nhận định việc tăng dần lãi suất tiết kiệm sẽ giúp kênh đầu tư này trở nên hấp dẫn hơn đối với người dân.
Tuy nhiên, mặt bằng chung của lãi suất huy động có thể không tăng quá nhiều trong vài tháng tới.
Bởi chủ trương lãi suất cho vay ở mức thấp của chính phủ và ngân hàng nhà nước vẫn được duy trì.
Để hỗ trợ người dân và doanh nghiệp trong bối cảnh khó khăn.
Điều này đòi hỏi các ngân hàng sẽ cần tính toán lãi suất ở mức hợp lý.
Trong bối cảnh công nghệ và các nền tảng số ngày càng phát triển, để bắt kịp với nhu cầu của người dùng.
Nhiều ngân hàng đã xây dựng và phát triển hệ sinh thái đa tiện ích.
Đồng thời đưa ra nhiều chương trình ưu đãi trên loạt tính năng thanh toán mới.
Số liệu thống kê từ Ngân hàng Nhà nước cho thấy, hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt.
Và hoạt động ngân hàng số tiếp tục đạt được kết quả tích cực.
Trong tháng đầu năm, giao dịch thanh toán không dùng tiền mặt tăng trên 63% về số lượng.
Và 42% về giá trị so với cùng kỳ năm trước.
Trong bối cảnh công nghệ và các nền tảng số ngày càng phát triển, để bắt kịp với nhu cầu của người dùng.
Nhiều ngân hàng đã xây dựng và phát triển hệ sinh thái đa tiện ích.
Tuy nhiên, bên cạnh đó sẽ có những rủi ro phát sinh trong quá trình sử dụng.
Từ giả mạo thương hiệu, lừa đảo, đánh cắp thông tin tài khoản, khách hàng cần lưu ý khi sử dụng.
Theo Tổng cục Thống kê, vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài thực hiện tại Việt Nam 4 tháng đầu năm 2024.
Ước đạt 6,28 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,4% so với cùng kỳ năm trước.
Đây là số vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài thực hiện cao nhất của 4 tháng đầu năm trong 5 năm qua.
Nguồn vốn FDI thực hiện trong ngành công nghiệp chế biến chế tạo đạt.
4,93 tỷ đô la Mỹ, chiếm 78,5% tổng vốn FDI thực hiện trong 4 tháng đầu năm.
Hoạt động kinh doanh bất động sản chiếm 9,7%, sản xuất, phân phối điện, khí đốt, nước nóng, hơi nước.
Và điều hòa không khí chiếm 4,1.
Tính chung, tổng vốn đầu tư nước ngoài FDI đăng ký vào Việt Nam đã đạt gần 9,27 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 4,5% so với cùng kỳ năm trước.
Trong số 50 quốc gia và vùng lãnh thổ có dự án đầu tư được cấp phép mới tại Việt Nam.
Trong 4 tháng đầu năm 2024.
Singapore là nhà đầu tư lớn nhất với 2,59 tỷ đô la Mỹ, chiếm 36,4% tổng vốn đăng ký cấp mới.
Tiếp đến là đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc, Nhật Bản, Trung Quốc, Thổ Nhĩ Kỳ, Đài Loan Trung Quốc.
Cũng theo số liệu của Tổng cục Thống kê, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa 4 tháng đầu năm 2024.
Đạt gần 239 tỷ đô la Mỹ, tăng 15,2% so với cùng kỳ năm trước.
Cán cân thương mại hàng hóa tiếp tục ghi nhận thặng dư ở mức cao khi xuất siêu đạt 8,4.
Tỷ đô la Mỹ. 4 tháng đầu năm 2024, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa ước đạt 123,64 tỷ đô la Mỹ, tăng 15% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó có 21 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ, chiếm 86,4% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Có 5 mặt hàng xuất khẩu trên 5 tỷ đô la Mỹ.
Về cơ cấu nhóm hàng xuất khẩu, công nghiệp chế biến chiếm 87,5%, nông lâm sản chiếm.
8,9%, thủy sản chiếm 2,2%, nhiên liệu và khoáng sản.
Ở chiều ngược lại, kim ngạch nhập khẩu hàng hóa 4 tháng qua ước đạt 115,24 tỷ đô la Mỹ.
Với 20 mặt hàng nhập khẩu đạt trị giá trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Mỹ tiếp tục là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam và Trung Quốc là thị trường nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Số lượng doanh nghiệp đăng ký thành lập mới trong 4 tháng đầu năm nay đã có đà phục hồi ấn tượng.
Tuy nhiên, lượng doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường vẫn ở mức cao.
Trong tháng 4, cả nước có hơn 15.000 doanh nghiệp thành lập mới.
Tăng 8,4% so với tháng trước.
Tính chung 4 tháng đầu năm nay, cả nước có hơn 81.000 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới và quay trở lại hoạt động.
Vốn đăng ký bình quân của một doanh nghiệp thành lập mới trong 4 tháng đạt 9,9 tỷ đồng.
Tăng 5,7% so với cùng kỳ năm trước.
tuy nhiên con số này vẫn thấp hơn so với giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Điều này cho thấy doanh nghiệp vẫn còn thận trọng khi bỏ vốn vào sản xuất, kinh doanh.
Số doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường là khoảng 86.000 doanh nghiệp.
Tăng 12,2% so với cùng kỳ năm trước.
Nhưng nỗi lo của doanh nghiệp lẫn bà con vẫn chưa vơi đi khi tôm Việt Nam vẫn gặp nhiều khó khăn về dịch bệnh và môi trường.
Ngành tôm đã có những tín hiệu khả quan trong những tháng đầu năm nay khi kim ngạch xuất khẩu quý 1 đạt trên 686 triệu đô la Mỹ.
Tăng 14% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, bà con nuôi tôm vẫn rất lo lắng vì tình hình dịch bệnh và môi trường.
Rút kinh nghiệm từ vụ nuôi vừa qua.
Bên cạnh tuân thủ tốt lịch thời vụ theo đúng khuyến cáo.
Nhiều hợp tác xã đã chủ động xây dựng phương án sản xuất phù hợp.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Nhu cầu sản phẩm có nguồn protein từ thủy sản đang rất lớn.
Nên trong thời gian tới, thủy sản, đặc biệt là con tôm sẽ có nhiều cơ hội phát triển.
Theo thống kê mới nhất từ Trung tâm Thông tin Du lịch, Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam.
Lượng khách quốc tế đến Việt Nam đã vượt 6 triệu lượt trong 4 tháng, tăng 68,3% so với cùng kỳ năm trước.
Việt Nam đang bước vào mùa cao điểm du lịch nội địa, tuy nhiên lượng khách quốc tế vẫn duy trì ở mức tốt.
Đạt trên 1,55 triệu lượt trong tháng 4.
Đáng chú ý, tổng lượng khách quốc tế trong 4 tháng đầu năm nay cao hơn 3,9% so với thời điểm trước dịch.
Cho thấy sự phục hồi và phát triển rất tốt của thị trường du lịch Việt Nam.
Về quy mô thị trường, Hàn Quốc tiếp tục là thị trường gửi khách lớn nhất của Việt Nam với 1,6 triệu lượt.
Trung Quốc xếp ở vị trí thứ hai với 1,25 triệu lượt.
Tiếp theo là Đài Loan, Trung Quốc, Mỹ, Nhật Bản.
Có thể thấy châu Á vẫn là khu vực dẫn đầu với mức tăng 77,2% so với cùng kỳ năm 2023.
Trong đó các thị trường lớn ở khu vực Đông Bắc Á là động lực chính.
Trong những ngày qua, thời tiết nắng nóng gay gắt diễn ra ở cả ba miền đã làm tiêu thụ điện toàn quốc tăng cao kỷ lục.
Báo cáo từ Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN, công suất cực đại và sản lượng điện tiêu thụ điện ngày.
Trên quy mô toàn quốc đã tăng cao với những con số đạt kỷ lục mới của hệ thống điện quốc gia.
Cụ thể vào lúc 13 h.
Ngày 27 tháng 4, công suất cực đại toàn quốc đã lên tới 47.670 MW.
Sản lượng tiêu thụ toàn quốc ngày 26 tháng 4 đã lên tới 993 triệu kWh.
Riêng đối với khu vực miền Bắc, do đây mới chỉ là đợt nắng nóng gay gắt đầu tiên diễn ra.
Nên tiêu thụ điện miền Bắc mặc dù tăng cao so với trước đó.
nhưng vẫn chưa tới mức đỉnh đã từng được ghi nhận trong quá khứ.
Như vậy, tiêu thụ điện ở miền Bắc khả năng cao còn tiếp tục tăng lên trong những đợt nắng nóng sắp tới của mùa hè năm nay.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế phát sóng hàng ngày.
Với những tin tức kinh tế thị trường đáng chú ý.